Nhằm phát triển chương trình mỗi xã một sản phẩm ô cốp gắn với xây dựng nông thôn mới.
Huyện Mường La, tỉnh Sơn La hiện nay đang tập trung phát triển sản phẩm tinh dầu sả.
Đạt các tiêu chuẩn để trở thành sản phẩm ô cốp.
Xã Pitong, huyện Mường La, tỉnh Sơn La là vùng đất có khí hậu và thổ nhưỡng phù hợp với cây sả.
Xuất phát từ nhu cầu của thị trường, xã đã hỗ trợ vận động bà con tham gia vào hợp tác xã.
Chuyển đổi và mở rộng diện tích trồng sả.
Đây chính là yếu tố đã để các hợp tác xã nơi đây phát triển kinh tế.
Tăng thu nhập và giảm tỷ lệ hộ nghèo tại địa phương. Hiện tại là ở hợp tác xã là có tổng cộng là 15.
Viên, lương của nhân công là 6 triệu một tháng, lương của quản lý là 7 triệu và của giám đốc là 8 triệu. Việc mở rộng vùng trồng sả và hướng đến các sản phẩm từ cây sả.
Đang là chủ trương của huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Từ cây sả tới đây Mường La sẽ tiếp tục xây dựng những sản phẩm.
Đặc trưng khác trở thành sản phẩm OCOP.
Với những tiềm năng thế mạnh sẵn có, việc triển khai có hiệu quả chương trình.
Mỗi xã một sản phẩm.
Hứa hẹn sẽ là cơ sở quan trọng thúc đẩy đầu tư phát triển sản xuất nông nghiệp.
Gắn với chế biến, kết nối thị trường tiêu thụ sản phẩm theo chuỗi giá trị.
Góp phần phát triển kinh tế, nâng cao thu nhập cho đồng bào các dân tộc.
Trên địa bàn huyện Mường La, tỉnh Sơn La.